Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cho đến ngày hôm nay thì 62 trên 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh nghỉ học để tránh dịch nCoV.
Theo Bộ Giáo dục Đào tạo, việc các tỉnh, thành phố quyết định cho học sinh nghỉ học là đặt mục tiêu sức khỏe của người học lên trên hết.
Và quan trọng nhất là nhận thức của giáo viên trong toàn ngành về phòng dịch.
Bên cạnh đó, trong thời gian này, các cơ sở giáo dục sẽ có điều kiện vệ sinh sạch sẽ trường lớp, tăng cường các thiết bị y tế, sẵn sàng đón học sinh trở lại trường.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng khẳng định các cơ sở giáo dục cũng sẽ có điều kiện xây dựng các phương án phòng chống dịch trực tiếp tại trường.
Như phải rửa tay trước khi vào lớp học, học sinh đeo khẩu trang trước khi đến trường.
Ngoài 62 tỉnh thành cho học sinh nghỉ học thì chiều qua, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Hải Phòng đã yêu cầu các đơn vị giáo dục.
Tổ chức các hoạt động dạy học chính khóa bắt đầu từ ngày 6 tháng 2, sau 3 ngày học sinh toàn thành phố nghỉ học.
Để các trường tập trung cho công tác tập huấn phòng chống dịch ncov.
Liên quan đến thông tin tàu biển World Dream cập cảng vào thành phố Đà Nẵng, Nha Trang mà một số cơ quan báo chí đã phản ánh.
Trong chiều qua ngày 5 tháng 2, qua phối hợp với Ban Chỉ huy Biên phòng Cửa khẩu Đà Nẵng, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Đã cập nhật thông tin.
Chính thống về nội dung này.
Theo đó, tàu World Dream có hành trình từ Hồng Kông đến cảng Nha Trang từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 1 năm 2020.
Cụ thể, ngày 19 tháng 1 xuất phát từ Hồng Kông đến ngày 21 tháng 1 cập cảng Nha Trang, ngày 22 tháng 1 thì cập cảng Đà Nẵng.
Tại đây, khách đã đi tham quan Đà Nẵng trong ngày, trở lại tàu lúc 19 giờ cùng ngày và rời cảng Tiên Sa về Quảng Châu, Trung Quốc.
Ngay tối ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Được biết, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Khánh Hòa và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Đã kiểm tra thân nhiệt tất cả hành khách, thuyền viên và không có phát hiện trường hợp nào bị sốt hoặc có dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Bộ đội biên phòng Thanh Hóa vừa phối hợp tìm kiếm cứu vớt an toàn 7 ngư dân xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa bị nạn trên biển.
Vào lúc 13 h 30 phút ngày 4 tháng 2, đồn biên phòng Sầm Sơn nhận được tin báo tại tọa độ cách bờ biển Lạch Hới 26 hải lý.
Về hướng đông có tàu cá th.
90183 ts của ông Trần Văn Thành, chú tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, đang bị chìm chưa rõ nguyên nhân.
Khi gặp nạn trên tàu có 7 ngư dân. Đến 17 giờ ngày 4 tháng 2, lực lượng biên phòng Thanh Hóa đã tìm thấy và cứu vớt được 7 ngư dân tại tọa độ gần bờ biển Lạch Hới.
Lực lượng quân y bộ đội biên phòng đã kịp thời chăm sóc sức khỏe cho các ngư dân.
Đến 21 h 40 phút cùng ngày, lực lượng tìm kiếm đã đưa 7 ngư dân vào bờ an toàn.
Công an huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình đã triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ gần 5.000 viên ma túy tổng hợp và gần 200 gram ma túy tổng hợp.
Tại quốc lộ 1A đoạn thuộc địa phận thôn Chánh Hòa, xã Nam Trạch, huyện Bố Trạch, lực lượng công an Bố Trạch đã phát hiện bắt quả tang Cao Thị Thơm đang trên đường đi bán ma túy.
Vật chứng thu giữ là 5 gram ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra tại xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch.
Công an huyện Bố Trạch đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Kiều Anh trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, điều khiển xe ô tô đi bán ma túy cho khách.
Khám xét tại hiện trường và nơi ở của Oanh, lực lượng công an thu giữ gần 5.000 viên và 200 gram ma túy tổng hợp.
Công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, bắt tạm giam đối tượng Vũ Thị Hương, trú tại ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước.
Cùng ba đối tượng khác để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi số đề. Tại cơ quan.
công an thành phố đồng xoài của tỉnh bình phước vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự bắt tạo làm rõ và giải quyết
Trú tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, cộng tiền thầu đề cho Hương. Hàng ngày sau khi có kết quả xổ số, Hương chụp hình các tin nhắn của người chơi đánh bạc gửi cho Tiên cộng sổ. Số tiền Hương nhận thầu đề.